Bộ Công Thương vừa có công bố chính thức kết quả kiểm tra hoạt động của Hội Tiêu chuẩn và Bảo vệ.
Người tiêu dùng Việt Nam Vinastas trong việc thông tin khảo sát nước mắm.
Kết quả kiểm tra của Bộ Công Thương cho thấy việc khảo sát nước mắm của Vinastas.
Không bảo đảm tính độc lập, tin cậy và minh bạch.
Báo cáo của Bộ nêu rõ, mặc dù là hoạt động nhân danh Vinatas nhưng khi thực hiện không xây dựng đề án.
Kế hoạch khảo sát rõ ràng, toàn bộ 150 mẫu đã mua không có hóa đơn theo quy định của Bộ Tài chính.
Không có sự thống nhất trong quá trình mã hóa mẫu, một số mẫu không được mã hóa trước khi yêu cầu thử nghiệm.
Về nội dung thông tin do Vinastat cung cấp tại thông cáo báo chí ngày 17 tháng 10 năm 2015.
Bộ Công Thương khẳng định việc Vinastat đồng nhất khái niệm ASEM nêu tại quy chuẩn Việt Nam với thạch tín.
Một chất cực độc, đồng thời khẳng định 95,65% số mẫu khảo sát có độ đạm từ 40 độ trở lên.
Được đánh giá.
Là hàm lượng thạch tín vượt ngưỡng quy định là không đúng, không có cơ sở khoa học và gây nhầm lẫn.
Hoang mang cho người tiêu dùng.
Bộ Công Thương đã báo cáo và kiến nghị Thủ tướng Chính phủ về việc yêu cầu Vinastat cải chính công khai.
Trên các phương tiện thông tin đại chúng, các nội dung thông tin sai lệch về khảo sát nước mắm.
Gây hoang mang trong dư luận, kiểm điểm, làm rõ trách nhiệm và xử lý theo điều lệ các cá nhân liên quan.